các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ban nhân dân tỉnh Điện Biên ban hành quyết định số 83 về việc thành lập, bổ sung trạm khai báo y tế.
Tại chân đèo Pha Đin, huyện Tuần Giáo.
Theo đó, trạm khai báo y tế này có nhiệm vụ chia sẻ, giảm tải, tránh ủng tắc.
Cho trạm khai báo y tế cửa ngõ của tỉnh đỉnh đèo Pha Đin.
Bên cạnh đó, trạm khai báo y tế còn có nhiệm vụ thực hiện theo quy định.
Tại quyết định 760 ngày 20 tháng 5 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Những quy định về phòng chống dịch đã áp dụng cách đây gần 8 tháng.
Không dừng lại ở đó, ngày 19 tháng 1 năm 2022, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Tiếp tục ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Với nhiều quy định về kiểm soát, xét nghiệm và cách ly y tế không phù hợp với quy định của trung ương.
Tại văn bản này, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu người vào tỉnh Điện Biên.
Trở về từ thành phố Hà Nội, Hải Phòng, các tỉnh thành phía Nam.
Các tỉnh thành phố có số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Từ 50 ca một ngày trở lên.
Từ vùng dịch cấp độ 2 trở lên thuộc các địa phương còn lại phải thực hiện xét nghiệm nhanh.
Ngay ngày đầu tiên khi về đến địa bàn cư trú, tạm trú.
Sau đó phải xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy sau khi về địa phương.
Hơn thế, văn bản còn yêu cầu người vào tỉnh Điện Biên từ vùng dịch cấp độ 4 phải khai báo y tế.
Áp dụng biện pháp cách ly và xét nghiệm như đối với người thuộc diện F1.
Trước cách chống dịch một mình một kiểu.
Dư luận đang chia thành hai luồng ý kiến.
Một luồng ý kiến chủ yếu là cán bộ công chức tại Điện Biên ủng hộ quan điểm chống dịch của tỉnh.
Và cho rằng nếu không làm chặt như vậy là bung, là toang.
Những người còn lại thì cho rằng cách chống dịch như vậy là trái với nghị quyết của chính phủ.
Hướng dẫn của Bộ Y tế và không còn phù hợp.
Trả lời câu hỏi về nội dung văn bản quy định của tỉnh Điện Biên trái với hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thì có thu hồi hoặc điều chỉnh hay không?
Ông Phạm Giang Nam, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Điện Biên cho biết.
Chúng tôi đã báo cáo và xin ý kiến ban chỉ đạo.
Tuy nhiên, hiện tại ban chỉ đạo chưa đưa ra quyết định hay có ý kiến chỉ đạo mới về việc này.
Trước đó, ông Vừ A Bằng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên cũng khẳng định.
Báo chí phản ánh là việc của báo chí, tôi làm sai thì tôi chịu trách nhiệm.
Và việc kiểm soát chặt những người về đến địa bàn là vì bảo vệ sức khỏe của người dân.
Có lẽ chúng ta cần phải chờ thêm ý kiến của các ban chỉ đạo về vụ việc này.
Còn các bạn với tư cách người dân ở Điện Biên hoặc sắp trở về Điện Biên.
Các bạn cảm thấy ra sao về phương pháp chống dịch một mình một kiểu này của tỉnh?
Hãy chia sẻ quan điểm với chúng tôi ở bên dưới phần bình luận nhé!